Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có báo cáo Văn phòng Chính phủ về số liệu tai nạn ngày 19 tháng 2.
Tức mùng 4 Tết và trong 6 ngày nghỉ Tết Mậu Tuất 2018.
Từ đầu dịp nghỉ Tết đến nay, từ ngày 29 Tết đến mùng 4 Tết.
Đã xảy ra 231 vụ tai nạn giao thông, khiến 179 người thiệt mạng và 186 người bị thương.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, tính từ 7 giờ sáng ngày 18 tháng 2, mùng 3 Tết.
Đến 7 giờ sáng ngày 19 tháng 2, mùng 4 Tết, toàn quốc xảy ra 35 vụ tai nạn giao thông.
Trong đó có 29 vụ tai nạn, 6 vụ va chạm giao thông đường bộ, làm chết 24 người, 37 người bị thương.
Như vậy, sau 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất, tình hình tai nạn giao thông diễn biến phức tạp.
Toàn quốc xảy ra 231 vụ, làm chết 179 người.

Đặc biệt, tai nạn giao thông tăng cao liên tục trong 4 ngày từ 30 Tết đến mùng 3 Tết.
Trong đó nguyên nhân chủ yếu là hành vi lái xe sau khi đã uống rượu bia.
Vi phạm tốc độ, không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô xe máy.
Đối tượng xảy ra tai nạn giao thông phần lớn là người đi xe mô tô, xe gắn máy.
Khu vực xảy ra tai nạn giao thông chủ yếu tại khu vực nông thôn và ngoài đô thị.